Vâng thưa quý vị, vượt biên trái phép để tìm kiếm một công việc chưa bao giờ mang lại trái ngọt cho những người lao động.
Rất nhiều bài học nhãn tiền, thế nhưng vẫn có những nạn nhân tin theo những lời hứa hẹn làm thuê ở nơi xứ người.
Câu chuyện này sẽ được chúng tôi đề cập sâu hơn trong chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay.
Còn trước tiên thì xin mời quý vị cùng đến với các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Liên quan đến vụ hàng chục người trốn khỏi casino từ Campuchia.
Bơi qua sông Bình Ghi về Việt Nam, Công an tỉnh An Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với hai đối tượng Nguyễn Thị Lệ và Lê Văn Danh cùng chú tại thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Đóng giả nhân viên y tế, Tuyến vào khoa sản Bệnh viện Đa khoa huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội, bắt cóc được một trẻ sơ sinh.
Trong lúc đang tìm cách tẩu thoát ra ngoài thì Tuyến bị bắt giữ.
Công an huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng Nguyễn Thị Tuyến.
Sinh năm 1989, ở xã Thụy Hương, huyện Chương Mỹ để làm rõ về hành vi chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Với hành vi mua bán người, Nguyễn Thị Yến Nhi, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu khởi tố.
Do mâu thuẫn cho rằng nạn nhân không nhường mình mua gỗ keo.
Phi đã dùng dao chém khiến cho nạn nhân bị tỷ lệ thương tật 70.
Tòa án nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở phiên tòa phúc thẩm và tuyên phạt bị cáo Trần Ngọc Phi, 54 tuổi.
Trú tại huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk, 10 năm 6 tháng tù giam về tội giết người, giảm 2 năm so với cấp sơ thẩm.
Lái xe Trần Văn Hiền đang vận chuyển khoảng 5 tấn vải may mặc và quần áo các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thì bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, thông tin về vụ việc 42 công dân Việt Nam bỏ trốn khỏi một sòng bài thuộc huyện Con Thom, tỉnh Kandan, Campuchia.
Bơi qua sông Binh Di An Giang về nước đang nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Vâng, liên quan đến vụ việc thì Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo các cơ quan đại diện Việt Nam tại Campuchia liên hệ với cơ quan chức năng sở tại.
Làm rõ thông tin và kiểm tra cơ sở này, đề nghị phía Campuchia điều tra nguyên nhân vụ việc.
Đồng thời khẩn trương triển khai các biện pháp bảo hộ công dân.
Chia sẻ về câu chuyện, cư dân mạng cũng cho rằng người dân cần cảnh giác trước những lời mời, lời kêu gọi qua Campuchia làm việc.
Để hưởng việc nhẹ lương cao và không mất chi phí đi lại của các đối tượng trên mạng xã hội.
Bước đầu làm việc với cơ quan chức năng Việt Nam, những người này khai nhận bị một số đối tượng rụ rỗ qua Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Họ được đưa vào các casino buộc phải làm việc quá sức, quá giờ, không trả lương đầy đủ.
Từ đó, nhóm người này bàn bạc vượt biên về Việt Nam.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình cho biết, trong số 42 lao động trốn chạy về Việt Nam vào ngày 18 tháng 8.
Chỉ có 3 người quê An Giang, đa phần còn lại ở các tỉnh miền Trung, miền Bắc.
Do đó, nhiều khả năng có đường dây tổ chức đưa lao động trái phép qua biên giới.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã chỉ đạo các ngành chức năng khẩn trương điều tra về đường dây đưa lao động trái phép qua biên giới.
Cư dân mạng cho rằng vụ việc tiếp tục cho thấy thực trạng đáng lo ngại về tình trạng lừa đảo, những lời mời sang nước bạn làm việc nhẹ lương cao.
Nhưng cuối cùng lại trở thành nạn nhân bị cưỡng bức lao động, cưỡng đoạt tài sản, nguy hiểm đến tính mạng.
Xem clip vừa tội vừa thương, mong các cơ quan chức năng triệt phá các đường dây buôn người, lừa đảo lao động cưỡng ép này.
Thật buồn là nhiều người vẫn sập bẫy với những lời mời gọi đi làm việc ở nước ngoài, việc nhẹ, lương cao, biết bao bài học nhãn tiền.
Miếng phô mai chỉ có sẵn trên cái bẫy chuột mà thôi.
Mang theo ước mơ đổi đời và đã có không ít người phải bỏ mạng nơi xứ người, thật sự đau lòng.
Bơi qua sông Bình Di để về nước, trong số 42 người đã có một thanh niên 16 tuổi tử vong.
Cư dân mạng cho rằng đây là sự việc hết sức đau lòng.
Đặc biệt khi thực trạng lừa đảo, tổ chức đưa lao động trái phép qua biên giới đã nhiều lần được các cơ quan chức năng khuyến cáo.
Thế nhưng cũng đã có những người lao động Việt Nam phải bỏ mạng nơi xứ người.
Trước đó, công an tại nhiều địa phương đã tiếp nhận hàng trăm lá đơn đề nghị giải cứu.
Có người thân bị lừa sang Campuchia, bị bóc lột, cưỡng bức lao động và phải chuộc tiền mới muốn về nước.
Cư dân mạng mong muốn các cơ quan chức năng nhanh chóng điều tra làm rõ và xử lý các vụ việc.
Nó bảo tuyển là chăm sóc khách hàng, tuyển nhân viên sale là mức lương là tầm 1.000 đô.
Thế là em vào đăng ký em đi.
Nếu như mà chống đối với làm không làm vừa ý nó thì nó đánh.
Rồi nó bán đi công ty khác với giá cao hơn để lấy lời.
Đưa em vô khu vực nhà máy tính về lừa đảo.
Thì em không có rành về máy tính.
Rồi em xin.
Xin về.
Xin về thì bên.
Bên đấy ra giá đòi tới 4.000 đô.
Nó là đi làm trong đó, trong Sài Gòn đó là việc nhẹ lương cao, một tháng 18 triệu đến 20 triệu.
Ai ngờ là người ta đấy lừa gạt mình bán đi bên Campuchia.
Nó đánh, nó đập em trong đó.
Sau đó là kêu là nếu không có tiền món là mày chết hay là mày ta bán mà ra với biết.
Xử phạt thật nặng người lừa đảo công dân qua biên giới.
Nhưng chính mỗi công dân cũng cần phải tỉnh táo hơn.
Đừng tự biến mình thành nạn nhân.
Mong Bộ Công an tiếp tục giải cứu.
Đưa những công dân bị lừa đảo đi lao động được về nước an toàn.
Để họ được làm lại.
Và mong không gia đình nào phải đón nhận những tin dữ nữa.
Thời gian qua, lực lượng chức năng Việt Nam đã phối hợp với lực lượng chức năng Campuchia giải cứu.
Đưa hơn 500 công dân Việt Nam bị lừa sang lao động trái phép tại Campuchia về nước an toàn.
Bộ Công an cho biết, hiện nay tình hình công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Campuchia làm việc tại các cơ sở đánh bạc trực tuyến.
Bị cưỡng bức lao động, cưỡng đoạt tài sản vẫn diễn biến phức tạp.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cảnh báo và đề nghị người dân nâng cao cảnh giác, phối hợp phòng chống tội phạm.
Cư dân mạng cũng chia sẻ những khuyến cáo, yêu cầu từ phía Bộ Công an, cho rằng người dân cũng cần tỉnh táo, tự bảo vệ chính bản thân mình và không trở thành những lao động bất hợp pháp.
Khi phát hiện thông tin về các đối tượng, đường dây lôi kéo, môi giới, tổ chức đưa người sang Campuchia làm việc.
Nghi vấn có dấu hiệu lừa đảo, mua bán người, cần thông báo cho người thân, gia đình và kịp thời trình báo cho cơ quan công an để cơ quan chức năng kịp thời phòng ngừa, ngăn chặn, điều tra xử lý.
Mỗi công dân cần thực sự tỉnh táo trước những lời mời sang Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Suy nghĩ của bạn như thế nào về vấn đề này? Hãy chia sẻ bình luận trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Và điều đáng nói đây không phải là những vụ việc lần đầu tiên. Trong những năm qua thì cũng đã có nhiều vụ án mạng thương tâm xảy ra đều do người tâm thần gây ra.
Vấn đề này lại một lần nữa cho thấy cần thiết phải có các biện pháp quản lý các bệnh nhân tâm thần đang được điều trị tại cộng đồng.
Và cùng bàn luận về vấn đề này thì ngày hôm nay trong Góc nhìn chuyên gia, chúng tôi đã mời tới trường quay tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Dũng, Phó Viện trưởng Viện Sức khỏe Tâm thần Quốc gia, Bệnh viện Bạch Mai.
Và xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình công an. Và trước tiên thì xin mời bác sĩ cũng như là quý vị khán giả cùng theo dõi một tổng hợp của chúng tôi.
Chiều ngày 15 tháng 8, một nữ nhân viên y tế của trạm y tế xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi bị ông Nguyễn Thành Sơn, người mắc bệnh tâm thần, dùng cây gỗ đánh tử vong khi đang trên đường đi làm về nhà.
Cũng trong ngày 15 tháng 8, người phụ nữ 48 tuổi ở tỉnh Tiền Giang đang bưng hủ tiếu cho khách thì bất ngờ bị nghi phạm Mai Văn Sáng, 35 tuổi, là hàng xóm cầm búa đập vào đầu. Lúc xảy ra sự việc, Sáng có biểu hiện không bình thường.
Theo thống kê của Bộ Y tế, cả nước hiện có khoảng 13 triệu người, chiếm khoảng 15% dân số bị bệnh liên quan tới rối loạn tâm thần như trầm cảm, động kinh, rối loạn hành vi, tâm thần phân liệt.
Tuy nhiên, cứ 10 người thì chỉ có 2 đến 3 người được chữa trị tại các cơ sở y tế. Số còn lại đang sinh sống trong cộng đồng và vẫn có nguy cơ gây án khi mất khả năng kiểm soát hành vi, bởi công tác quản lý người bệnh gặp rất nhiều khó khăn.
Vâng ạ, thưa.
Bác sĩ Nguyễn Văn Dũng, qua những hình ảnh vừa rồi thì ông đánh giá như thế nào về thực trạng người bệnh tâm thần gây án hiện nay ạ?
Vâng, kính chào MC và các quý vị khán giả.
Đối với bệnh tâm thần thì theo tỷ lệ tâm thần của Việt Nam cũng như thế giới là nó có tỷ lệ từ 0,3 cho đến 1/2 trong tỷ lệ phần trăm trong quần thể dân cư. Và ở Việt Nam cũng như vậy.
Tuy nhiên, đối với xã hội phát triển thì các cái tác động để gây nên các rối loạn tâm thần.
Ở cộng đồng ngày một nhiều như là bia rượu, tất cả các chất kích thích hay là các cái trạng thái nghiện lạm dụng để làm tăng tác dụng của các cái rối loạn về tâm thần.
Hiện tại thì đối với Việt Nam thì cái nhóm để chăm sóc các cái bệnh nhân tâm thần thì vẫn là một trong những thiếu hụt vô cùng là lớn.
Tổng số của Việt Nam 63 tỉnh thành hiện tại mới có 42 các cái bệnh viện là ở trong các cái tỉnh thành là có bệnh viện chuyên khoa về tâm thần với 6.000 cán bộ nhân viên, trong khi đó thì bác sĩ về chuyên khoa tâm thần cũng có khoảng 800 bác sĩ chuyên khoa về tâm thần, mà chủ yếu là tập trung ở các cái thành phố lớn, còn lại một số các tỉnh thành chủ yếu là vắng một các cái bác sĩ chuyên khoa hoặc có chuyên khoa nhiều sâu về bác sĩ chuyên khoa tâm thần. Do vậy đây là một trong những cái
Cái đó là một cái mà chúng ta, cái câu hỏi mà tôi cũng đang trả lời với quý vị khán giả và MC rằng.
Vô cùng là có trách nhiệm, nhưng muốn có trách nhiệm đó thì chúng ta phải hiểu biết được cái bệnh đó.
Chứ chúng ta không muốn có trách nhiệm đó, chúng ta không hiểu biết thì chúng ta không biết cách làm.
Vậy thì cái đơn giản nhất là khi thấy có những cái người nhà, người thân có những cái biểu hiện thay đổi cho bản thân.
Như là mất ngủ, như là hoang tưởng, là tài cao hoặc là giỏi giang hoặc là can xen vào các cái công việc người khác.
Hoặc thu mình né tránh, sợ hãi những người theo dõi hãm hại thì lập tức là phải đưa đến về các cái chuyên khoa tâm thần để ngay.
Đối với cái nhóm bệnh nhân mà đang điều trị rồi thì thường là cán bộ y tế ở thôn, phường, xã được phụ trách.
Các cái vấn đề về tâm thần đó là phải theo dõi chặt chẽ để đến với cái bệnh nhân tâm thần để phát hiện.
Cũng như là được tư vấn và khám và khuyên gia đình có những phương pháp tốt nhất.
Tuy nhiên, những cái an sinh xã hội, những cái quy định và những cái chế tài.
Và cho cái ngành tâm thần của ta vẫn còn thiếu hụt rất là nhiều.
Đây cũng là một trong cái khó khăn rất là nặng nề.
Thì đối với chính quyền địa phương thì sẽ tăng cường các hoạt động truyền thông về vấn đề tâm thần.
Cũng như là phối hợp với chuyên ngành về y tế để có những cái chế tài, có những cái cụ thể như là chăm sóc.
Hỏi han và an sinh cho những người chăm sóc đó. Vâng ạ.
Tôi tin rằng với những cái sự quan tâm, những cái chế tài thì chúng ta sẽ giảm thiểu được cái tình trạng mà người.
Bệnh tâm thần gây án. Và một lần nữa thì xin được cảm ơn bác sĩ đã có những chia sẻ vừa rồi.